Bộ Y tế thông báo đã xác định được các chuyến bay sau có hành khách mắc COVID-19.
Bao gồm EK394 của Emirates từ Dubai đến Nội Bài ngày 12 tháng 3.
QR976 của Qatar Airways từ Doha đến Nội Bài ngày 17 tháng 3.
Bộ Y tế đề nghị tất cả các hành khách trên các chuyến bay nói trên.
Liên hệ ngay với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật các tỉnh, thành phố để được hướng dẫn theo dõi sức khỏe.
Các đại lý bán vé máy bay cho hành khách trên có trách nhiệm thông báo cho hành khách.
Đã mua vé máy bay trên các chuyến máy bay này.